Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo.
Hờ Ly Nina Nie, 32 tuổi, trú tại huyện Ea Ca và Đồng Văn Thế, 34 tuổi, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 7 năm 2017, Hờ Ly Nina đã móc nối với Đồng Văn Thế.
Đến các dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái để thuê xe.
Sau khi có được giấy tờ xe, hai đối tượng đã mang xe đi cầm cố.
Với thủ đoạn đó, chỉ trong vòng một tháng, hai đối tượng này đã đến huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Để thuê ba chiếc xe ô tô đem đi cầm cố, lấy 905 triệu đồng mang đi đánh bài và tiêu xài cá nhân.
Ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Hờ Ly Nina Nie 14 năm tù giam, Đồng Văn Thế 12 năm tù giam.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.